Thưa quý vị, liên quan đến vụ ngạt khí xảy ra tại tỉnh Bình Dương, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các cơ quan chức năng hướng dẫn người dân sử dụng các thiết bị điện đúng quy định, đảm bảo an toàn.
Công điện nêu rõ, vào sáng ngày 24 tháng 7, tại căn nhà trên đường DG 15, khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng làm 6 người thiệt mạng.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân người bị nạn.
Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên và có biện pháp hỗ trợ kịp thời gia đình người bị nạn theo quy định.
Tỉnh Bình Dương cũng được giao chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả. Hiện nay, do tình hình thời tiết có nhiều diễn biến bất thường, nắng nóng kéo dài, ảnh hưởng đến cung ứng điện một số khu vực cũng như sử dụng điện của người dân. Có việc người dân sử dụng máy phát điện nhiên liệu xăng, dầu tự cấp điện. Tuy nhiên, việc sử dụng các thiết bị này không đúng cách sẽ gây nguy hiểm đến sức khỏe, thậm chí là cả tính mạng của người sử dụng và những người có liên quan.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam chủ động tính toán, dự báo nhu cầu điện, lập kế hoạch vận hành hệ thống điện quốc gia đảm bảo an toàn.
Cung cấp đủ điện cho sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng của nhân dân, tăng cường công tác tiết kiệm điện, đồng thời chỉ đạo các đơn vị chức năng thường xuyên theo dõi, hướng dẫn người dân sử dụng các thiết bị điện đúng quy định, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng theo chức năng nhiệm vụ được giao, chuẩn bị các phương án, lực lượng, phương tiện kịp thời ứng cứu khi có các tình huống khẩn cấp về cháy nổ do chập điện, ngạt khí.